Chiều nay 25 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô tại tỉnh Cà Mau.
Theo ngành chức năng tỉnh Cà Mau, hiện đang có hơn 14.000 hecta rừng tràm được dự báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Theo lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, mùa khô năm nay sẽ còn diễn ra gay gắt và kéo dài.
Do đó yêu cầu các đơn vị quản lý bảo vệ rừng tăng cường hơn nữa công tác phòng chống rừng.
Siết chặt kỷ cương trong công tác tuần tra bảo vệ rừng, quyết tâm không để xảy ra cháy rừng trong mùa khô năm nay.